Sáng ngày hôm nay 12 tháng 12, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tổ chức hội nghị toàn quốc.
tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại diện các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Hội nghị được truyền trực tuyến tới 80 điểm cầu tại các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các quân khu, quân chủng, binh chủng, binh đoàn, bộ tư lệnh và tương đương trong quân đội với khoảng 5.000 đại biểu tham dự.
Từ sau khi thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đã được lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, bài bản, đi vào chiều sâu, có bước tiến mạnh.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng toàn diện. Nhờ đó tham nhũng đã từng bước được kiềm chế.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, phát triển kinh tế xã hội, củng cố niềm tin của nhân dân.
93% người dân được hỏi tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Từ năm 2013 đến nay, các cơ quan tố tụng trong cả nước đã khởi tố, điều tra, truy tố xét xử sơ thẩm.
Hơn 11.700 vụ án tham nhũng chức vụ kinh tế, trong đó có 1.900 vụ án tham nhũng với 4.400 bị cáo.
Riêng Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng đã đưa vào theo dõi chỉ đạo hơn 800 vụ án, vụ việc.
Ở ba cấp độ, trong đó trực tiếp theo dõi chỉ đạo 133 vụ án, 94 vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp được dư luận quan tâm, đưa ra xét xử sơ thẩm 86 vụ án, 814 bị cáo.
Trong đó có 18 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý bị xử lý hình sự.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến tham luận cũng nhấn mạnh về kết quả phòng chống tham nhũng.
Cũng như những tồn tại và ý kiến đề xuất để công tác phòng chống tham nhũng đạt được kết quả cao hơn trong thời gian tới.